Cơ quan chức năng của tỉnh Bắc Kạn vừa phát hiện một vụ phá rừng trái phép với khối lượng gỗ lớn xảy ra tại huyện Ngân Sơn.
Đáng chú ý, các đối tượng đã san ủi trái phép hơn 2,5 km đường qua khu vực rừng tự nhiên và ngang nhiên khai thác gỗ.
Tại khu vực giáp danh giữa hai xã Đức Vân và Thượng Quan thuộc huyện Ngân Sơn.
Các đối tượng đã mở trái phép hơn 2,4 km đường rừng tự nhiên.
Dọc theo tuyến đường san ủi trái pháp luật, các đối tượng đã chặt phá 367 cây gỗ từ nhóm 4 đến nhóm 8.
Một phần gỗ đã bị chặt hạ, các đối tượng đã vận chuyển ra khỏi rừng.
Số còn lại tại hiện trường là hơn 72 mét khối.
Nhận định ban đầu của cơ quan chức năng cho thấy đây là vụ phá rừng nghiêm trọng, có dấu hiệu hình sự.
Hiện các cơ quan chức năng tỉnh Bắc Kạn đang xác minh đối tượng vi phạm để xử lý theo quy định.